Một vụ đuối nước thương tâm vừa xảy ra trên địa bàn huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái.
Tước đi mạng sống của ba em học sinh.
Cụ thể vào khoảng 11 giờ trưa nay tại thôn Đá Bia, xã Tân Hợp.
Người dân phát hiện một thi thể nữ giới nổi trên mặt nước.
Cùng thời điểm này, chính quyền xã Tân Hợp nhận được trình báo của người dân xã An Thịnh.
Có ba học sinh đi bắt ốc từ hôm trước đến nay không trở về.
Sau hơn 2 giờ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã phát hiện và vớt được hai thi thể còn lại.
Các nạn nhân được xác định đều sinh năm 2005, trú tại xã An Thịnh, huyện Văn Yên.